Đã có mặt tại trung tâm báo chí kỳ họp để thông báo thông tin đến các cơ quan báo chí về nội dung trên.
Thông tin đến báo chí, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cho biết.
Tại phiên họp riêng của Quốc hội sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã trình Quốc hội bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Nguyễn Thanh Long, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long.
Thủ tướng Chính phủ đã trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Sau khi thảo luận tại đoàn, Quốc hội thành lập ban kiểm phiếu.
Và tiến hành bãi nhiệm đại biểu Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Đạt thống nhất rất cao là trên 90%, cụ thể là 94,79% đại biểu tán thành.
Về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội Nguyễn Thanh Long.
Thứ hai là 94,39% về việc phê chuẩn cách chức Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long.
Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo đó thì Quốc hội cũng đã ra nghị quyết.
Và đại biểu Quốc hội cũng đã thống nhất.
Rất cao về thông qua hai nghị quyết.
Về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội và cách chức đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cũng đã thông tin đến báo chí.
Về các hành vi chủ yếu của ông Nguyễn Thanh Long.
Dẫn đến việc Quốc hội quyết định bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội.
Và cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Theo kết luận của các cơ quan có thẩm quyền.
Ông Nguyễn Thanh Long đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát, can thiệp tác động hỗ trợ công ty Việt Á.
Trong quá trình cấp sổ đăng ký lưu hành tạm thời và chính thức.
Hiệp thương giá và kiểm tra giá hiệp thương đối với bộ kit xét nghiệm.
Để việc ban hành các thông báo giá các sinh phẩm trang thiết bị.
Y tế chẩn đoán COVID-19 trái quy định.
Đó là ý thứ nhất.
Ý thứ hai là từ những hành vi này.
Các cơ quan có thẩm quyền đã kết luận.
Ông Nguyễn Thanh Long đã suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức.
Lối sống, vi phạm quy định của Đảng và nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều Đảng viên không được làm.
Trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát, lãng phí lớn ngân sách của nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Gây bức xúc trong xã hội.
Gây ảnh hưởng và làm giảm uy tín của tổ chức Đảng.

Ông Long là bí thư ban cán sự.
Cũng như giảm uy tín và không đảm bảo tiêu chuẩn.
Là đại biểu Quốc hội đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Và với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cũng cho biết.
Việc bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội và phê chuẩn.
Cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Là việc làm hết sức kịp thời.
Quốc hội đã thực hiện các nhiệm vụ theo quy trình.
Quy định của hiến pháp, pháp luật.
Cũng như nội quy quy chế làm việc của thường vụ.
Và nội quy hoạt động của Quốc hội tại kỳ họp.
Chuyển sang nội dung khác, đối tượng Mai Văn Thi.
Chú xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công.
Tỉnh Tiền Giang đầu thú và khai nhận hành vi.
Dùng kéo đâm chết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào đêm ngày 28 tháng 5.
Thi cùng người bạn nhậu tại quán Trúc Xanh.
Trên địa bàn xã Long Hưng, thị xã Gò Công.
Thì có Đinh Công Sang và một số người bạn.
Trong lúc nhậu giữa Sang và Thi xảy ra mâu thuẫn.
Quá trình xô xát, Thi đã lấy kéo để trong bàn nhậu đâm Sang.
Sau đó Thi cùng mọi người đưa Sang đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định.
Khởi tố ra lệnh tạm giam đối tượng Mai Văn Thi.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Một đôi nam nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Hải Châu, Đà Nẵng bắt giữ.
Thu giữ hơn 1 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Hai đối tượng là Nguyễn Duy Trung và Trương Thị Kim Hằng.
Trước đó các trinh sát phát hiện có số đối tượng.
Thường xuyên mua bán ma túy vào địa bàn.
Thông qua hình thức giao hàng vắng chủ.
Đã tiến hành theo dõi kiểm tra và thu giữ.
một gói ketamin, 30 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi khởi phát của gói hàng.
Tại một căn hộ là nơi ở của Dũng.
Phát hiện thêm 50 gói ma túy và một số gói ketamin.
Qua đấu tranh, Dũng khai nhận có câu kết.
Với Hằng chú quận Thanh Khê để lấy ma túy.
về bán kiếm lời, tổ chức đón bắt.
Tại bãi xe Chi Lăng, công an quận thu giữ.
Một gói hàng có hơn 1.000 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phá thành công chuyên án và bắt giữ.
Hai đối tượng liên quan, thu giữ 550 kg.
Pháo hoa nổ trái phép.
Theo đó, vào chiều qua, Công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với lực lượng.
Hải quan tỉnh Quảng Bình tiến hành.
Tuần tra kiểm soát tại tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa phận bản Cổ Kiềng, xã Kim Thủy.
Huyện Lệ Thủy. Quá trình tuần tra phát hiện.
Xe ô tô mang đang dừng để xuống hàng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện.
Nguyễn Văn Hoành ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Đang bốc các thùng hàng từ trên xe ô tô xuống.
Theo lời khai của Nguyễn Văn Hoành.
Số hàng trên đều là pháo hoa nổ.
Có tổng trọng lượng 550 kg.
Được Hoành và một đối tượng khác.
Vận chuyển từ Hướng Hóa, Quảng Trị.
Dự định mang đi tiêu thụ tại Quảng Bình và Nghệ An.
Vào tối ngày hôm qua.
Tại khu vực đèo Khánh Lê, tỉnh Khánh Hòa.
Đã xảy ra vụ cháy xe khách dường nằm.
Thời điểm xảy ra vụ việc trên.
Trên xe khách có 44 hành khách.
Vào thời điểm trên, chiếc xe khách.
Chỗ lưu thông hướng Đà Lạt Nha Trang.
Khi đến khu vực đèo Khánh Lê.
Đoạn qua địa bàn xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh.
Tỉnh Khánh Hòa thì chiếc xe bỗng nhiên.
Bốc cháy dữ dội. Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Và sau 1 giờ đồng hồ thì dập tắt.
Được đám cháy. Tại hiện trường.
Chiếc xe ô tô đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Rất may khi vụ việc xảy ra, tất cả hành khách.
Đã kịp rời xe nên không có thương vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do.
Nổ lốp bánh xe phía sau dẫn đến xe.
Bị bốc cháy.
Thưa quý vị, trận mưa lớn kéo dài liên tục.
Trong hai ngày 6 và 7 tháng 6.
Tại thành phố Sơn La đã khiến nhiều tuyến đường.
Bị ngập, mặc dù là trong buổi sáng nay.
Trời đã ngớt mưa nhưng nước vẫn chưa rút.
Nhiều phương tiện chết máy, đường tắc.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Sơn La.
Đã ra quân có mặt khắp ngả đường.
Để giúp nhân dân cứu hộ cứu nạn.
Sơ tán người và tài sản ra khỏi vùng.
Thưa quý vị và các bạn, vào rạng sáng.
Ngày hôm nay thì trên địa bàn thành phố Sơn La.
Đã xuất hiện những trận mưa lớn gây ngập lụt.
Nghiêm trọng. Và nơi tôi đang đứng đây.
Là bản Phiêng Ngùa, xã Trường Xôm, thành phố.
Sơn La, nơi đang có hàng chục hộ dân.
Bị ảnh hưởng bởi cơn lũ. Và ngay sau.
Khi nhận được thông tin thì lực lượng công an tỉnh.
Sơn La cũng như là các lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Tỉnh đã có mặt tại hiện trường để thực hiện.
Công tác cứu hộ cứu nạn, đưa.
Người dân ra khỏi vùng lũ cũng như là để.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người và.
Tài sản của nhân dân trên địa bàn.
Bản Phiêng Mùa, xã Triềng Xôm.
Thành phố Sơn La. Các lực lượng.
Chức năng công an tỉnh Sơn La đã có mặt tại một số.
Khu vực bị ngập úng do mưa lớn kéo dài.
Từ đêm qua, một số hộ dân.
Tại khu vực gần suối đã bị ngập nặng.
Cô lập, một số gia đình có người già.
Trẻ con không thể di chuyển được. Lực lượng.
Công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Giúp người dân di chuyển đến nơi an toàn.
Tôi ở khu vực bản Phiêng Mùa, mưa lớn.
Từ đêm ngày hôm qua đến sáng nay thì ngập.
Hẳn không thể di chuyển đi đâu được.
Tôi được các anh công an nhanh chóng giúp.
Chúng tôi di chuyển ra khỏi vùng này. Giờ.
Ở bản còn rất nhiều hộ dân bị ngập cũng đang.
Được các anh công an hỗ trợ, tôi cảm ơn.
Các anh nhiều lắm.
Tại các tuyến đường trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được.
Huy động tối đa để làm nhiệm vụ phân luồng.
Tránh gây ách tắc cục bộ kéo dài.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã được huy động làm.
Nhiệm vụ cứu hộ các phương tiện bị chết máy.
Không thể di chuyển. 40 cán bộ.
Chiến sĩ và ba xe ô tô của phòng cảnh sát.
Cơ động được huy động để hỗ trợ học sinh.
Qua các điểm ngập đến các điểm thi tuyển.
Trong kỳ thi vào lớp 10.
Đồng thời phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Sơ tán người và tài sản của số hộ dân.
Bị ngập nặng ở khu vực xã Triềng Xôm.
Hiện nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cũng đã phối hợp với.
Lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Chỉ huy.
Quân sự tỉnh.
Và các lực lượng.
Trên địa bàn đã tổ chức.
Cứu được tất cả những người dân.
Ở trong các khu vực mà.
Nhà mà có nguy cơ ngập lụt.
Ở phía chân đồi.
Của khu vực bản xã Chử Xôm.
Hiện nay thì tất cả những người.
Ở trong khu vực đó đã được.
Đưa ra nơi an toàn.
Và các cái tài sản thì cũng đã.
Cơ bản đã được cứu.
Và cái tình hình nguy cơ.
Mà dẫn đến cái thiệt hại người và tài sản.
Thì nó sẽ được giảm xuống.
Theo dự kiến, đợt mưa diện rộng này.
Có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 11, 12 tháng 6.
Mưa lớn tập trung.
Ở vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Nguy cơ cao đến rất cao.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Sẽ tiếp tục bám sát địa bàn.
Các khu vực bị ngập úng.
Và hỗ trợ người dân hết mức có thể.
Với hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng Lê Đình Công.
Trú tại huyện An Lão, Hải Phòng.
Vừa bị lực lượng công an tạm giữ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6.
Công an quận Kiến An.
Đang tuần tra trên đường Lê Duẩn.
Thì phát hiện một nhóm thanh niên.
Điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng.
Dừng xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Lúc này đồng chí Phạm Công Khánh.
Cán bộ công an quận Kiến An.
Đang đứng trước đầu xe của đối tượng.
Để khống chế ngăn chặn.
Thì bị Lê Đình Công điều khiển xe máy.
Làm đồng chí Khánh bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Bắt giữ Công cùng các đối tượng liên quan.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bàn giao thi thể một người đàn ông.
Chú xã Long Chữ, huyện Bến Cầu.
Cho gia đình và địa phương.
Trước đó, đội công tác nhận thông tin.
Từ công an huyện Châu Thành.
Yêu cầu hỗ trợ tìm kiếm một người bị nạn.
Dưới giếng nước tiêu.
Các lực lượng và phương tiện.
Đã được điều động đến hiện trường.
Để đưa người bị nạn lên bờ.
Do giếng sâu và hẹp.
Nên không thể đưa người và phương tiện lặn.
Trực tiếp xuống giếng tiếp cận nạn nhân.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã dùng máy bơm để hút cạn giếng nước.
Với sự hỗ trợ của người dân.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã đưa được thi thể nạn nhân lên bờ.
Lê Xuân Hoàng sinh năm 1992.
Trú tại xã Đắc La, huyện Đắc Minh.
Là đối tượng truy nã toàn quốc.
Vừa bị lực lượng công an xã Đắc La.
Huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Phát hiện bắt giữ.
Khi đối tượng này vừa mới về thăm gia đình.
Theo hồ sơ vụ án.
vào chiều ngày bảy tháng chín năm hai nghìn mười chín
Trong lúc đi chơi Tết.
Lê Xuân Hoàng đã có hành vi.
Đánh người khác gây thương tích.
Tỷ lệ 13.
Sau khi gây án.
Hoàng đã bỏ trốn xuống tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh.
Đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Lê Xuân Hoàng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên do đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy nã toàn quốc đối với Lê Xuân Hoàng.
Về tội cố ý gây thương tích.